Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi chương trình Alo 114.
Một chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phát sóng hàng tuần trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, loại hình cơ sở gara sửa chữa ô tô, showroom bày bán ô tô.
Luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao, đặc biệt là vào thời điểm nắng nóng như hiện nay.
Chính vì vậy, lực lượng chức năng đang tăng cường công tác tuyên truyền, kiểm tra, xử lý các hành vi.
Gây mất an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở này.
Đây sẽ là nội dung chúng tôi đề cập trong mục tiêu điểm ngày hôm nay.
Còn ngay sau đây sẽ là thông tin về tình hình cháy nổ xảy ra trong tuần qua.
Tại Hà Nội, vào khoảng 13 h 45 phút ngày 4 tháng 7.
Tại tổ hợp trung cư New Horizon City thuộc phường Mai Động, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Đã xảy ra cháy căn hộ tầng.
20, khói đen từ đám cháy tỏa ra rất nhanh.
Lúc này trong nhà chỉ có một cháu trai 16 tuổi mắc kẹt phía trong.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã điều 5 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cảnh sát đến hiện trường dập lửa và cứu nạn.
Trước tình thế cấp thiết, một mặt các chiến sĩ tổ chức dập lửa.
Mặt khác, một chiến sĩ đeo mặt nạ phòng độc tiến vào bên trong căn hộ giải cứu.
Đưa cháu ra ngoài an toàn.
Đến khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Cháu bé bị bỏng nhẹ. Đám cháy khiến nhiều.
Vật dụng trong nhà như tủ quần áo, bàn ghế, tivi, điều hòa hư hỏng nặng.
Một nhà xưởng nằm kề bên cây xăng Đồng Lư thuộc xã Đồng Quang, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Bất ngờ cháy dữ dội trong đêm ngày 6 tháng 7.
Ngay sau đó, 5 xe chữa cháy cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ.
Đã được điều tới hiện trường triển khai chữa cháy.
Khu vực xảy ra cháy là nhà xưởng có diện tích khoảng 250 m hai.
Kết cấu khung thép, mái tôn.
Chất cháy chủ yếu là gỗ, ván ép.
Sinh ra nhiều khói khí độc lan rất nhanh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã nỗ lực ngăn cháy lan sang các nhà dân lân cận.
Và khu vực cây xăng gần đó.
Đến 22 giờ cùng ngày, vụ hỏa hoạn cơ bản được khống chế.
Đám cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng nhiều tài sản đã bị thiêu dụi.
Vào khoảng 13 h 30 phút ngày 6 tháng 7.
Một chiếc xe ô tô giường nằm đang lưu thông.
Trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Xe đang trên lộ trình chạy hướng đi Hà Nội.
Đến địa phận xã Liêm Sơn, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Xe bất ngờ phát hỏa từ buồng động cơ.
Tài xế vội chuyển lái vào làn khẩn cấp.
Và hô sơ tán người trên xe.
Ngọn lửa sau đó bùng phát dữ dội.
Bao trùm toàn bộ xe.
20 hành khách thoát nạn.
Hành lý cũng được sơ tán kịp thời.
Ngay sau đó, tổ tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3, Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Công an Hà Nam giải phóng hiện trường và tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy. Thưa quý vị và các bạn, hiện nay trên địa bàn thành phố Hà Nội mọc lên hàng nghìn cơ sở gara chuyên sửa chữa, bảo dưỡng ô tô và các showroom.
Xe ô tô được xây dựng trên đất tạm. Đây là môi trường luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao do việc xây dựng.

và tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy

Hiện nay đang được dựng lên trên các phần diện tích đất dự án, tận dụng dự án đất chưa sử dụng. Nhiều khu nhà.
Xưởng tạm đã mọc lên cho thuê làm gara ô tô, showroom ô tô. Từ thực tế thuê đất không lâu dài.
Nên các chủ cơ sở cũng chỉ đầu tư xây dựng.
Với mức kinh phí thấp nhất có thể.
Theo đó, các yêu cầu đảm bảo tiêu chuẩn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cũng còn hạn chế.
Tại một cơ sở karaoke trên đường Nguyễn Văn Huyên.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Mặc dù người đứng đầu cơ sở này.
Đã rất có ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhưng qua kiểm tra thực tế cho thấy.
Những nguy cơ cháy nổ vẫn rất lớn.
Một trong những yếu tố gây cháy rất cao.
Trong đặc điểm tình hình thời tiết nắng nóng như hiện nay.
Chính là từ hệ thống điện.
Và các trang thiết bị điện sử dụng quá tải.
Thế nhưng tại cơ sở này.
Dây điện, ổ cắm điện.
Các thiết bị điện đang được sử dụng.
Theo cách tiện đâu, đấu nối vào đó.
Mà không ai quan tâm đến nguy cơ cháy nổ.
Luôn hiện hữu từ những hành vi như thế này.
Đối với hệ thống dây dẫn điện của mình đã trang bị.
Thì thấy một số các dây.
Bình ga cũ thì là đã.
Trang bị các cái ống ren.
Nhưng mà còn lại các cái dây đấu nối mới này.
Thì anh cho đi vào ghen cho em.
Tất cả là phải đi bóng đen hết.
Và những cái dây nào mà không cần thiết.
thì có thể đi vào ghen

Chỉ để lại những dây nào mà mình sử dụng thôi.
Họng nước chữa cháy.
Được trang bị bên trong xưởng theo quy định.
Thế nhưng sau quá trình hoạt động thì giờ đây.
Họng nước này đã bị vây kín.
Bởi các vật dụng của nhà xưởng.
Và với tình trạng hoen rỉ xuống cấp như thế này.
Thì họng nước cũng khó phát huy tác dụng.
Nếu có xảy ra sự cố.
Nguy cơ cháy nổ.
Thì trong ngành dịch vụ sửa chữa xe hơi này.
Thì cũng chia sẻ với lại các anh chị là.
Nguy cơ tiềm ẩn rất cao.
Mà cao ở đây.
thì không có gì để làm được
Được là nó có mấy cái điểm.
Điểm thứ nhất là cái điểm trong quá trình sửa chữa xe.
Mà liên quan đến hệ thống xăng.
Hệ thống điện và hệ thống điện nổ.
Thứ hai là nguy cơ cháy nổ.
Từ hệ thống phòng sấy sơn.
Thứ ba là nguy cơ chập cháy điện.
Từ hệ thống.
Toàn bộ cái hệ thống phụ kiện đi theo.
Bởi vì ở đây bản chất của cái việc sửa chữa này là chúng ta dùng điện ba pha.
Mà đa phần các hệ thống.
Gara là dùng hệ thống dây điện.
Không đảm bảo thì đôi lúc cũng có một chút lơ là.
Tuy nhiên thì.
Sau khi mà được chứng kiến.
Những cái vụ cháy của.
Từ các phương tiện thông tin truyền thông.
Thì chúng tôi cũng sẽ ý thức hệ lại.
Và cũng chấn chỉnh.
Và làm sao mà trên tinh thần.
Luôn luôn chủ động.
Xưởng gara ô tô Yên Nghĩa.
Trên địa bàn quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tại đây với diện tích hơn 800 m hai.
Luôn có khoảng 10 xe ô tô tập trung.
Đại tu, sửa chữa.
Nguy cơ cháy nổ từ lượng xăng dầu.
Bình khí hàn điện, hệ thống đường điện.
Trong khu xưởng này là rất lớn.
Ý thức được điều này, chủ cơ sở đã có sự đầu tư.
Cho các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, việc sử dụng đúng cách.
Hiệu quả các thiết bị này.
Tại cơ sở vẫn còn bất cập.
Khi mà doanh nghiệp.
Làm về lĩnh vực gara ô tô.
Thì các cái xe khách hàng mang đến.
Tài sản của khách hàng rất là lớn.
Thì doanh nghiệp cũng ý thức rõ.
Cái vấn đề an toàn cháy nổ đặt lên hàng đầu.
Như định kỳ.
Một năm hai lần.
Đào tạo cho anh em đi.
Các lớp huấn luyện phòng cháy chữa cháy.
Thứ nhất, thứ hai là tất cả.
Các trang thiết bị đầu tư cho phòng cháy chữa cháy.
Như bình nước các thứ là kiểm tra định kỳ thường xuyên.
Để đảm bảo.
Nếu mà có bất thường gì xảy ra.
Thì là sẽ kịp thời xử lý tốt nhất.
Tại một showroom bày bán.
Các loại ô tô đã qua sử dụng.
Với diện tích hơn 200 m hai.
Nhưng việc trưng bày ô tô như thế này.
Khiến lối thoát nạn đã bị hạn chế.
Hay tại showroom này.
Thì việc thắp hương thờ cúng đặt ngay bên trong gian hàng.
Chủ đầu tư đã trang bị.
Tủ kính, nhưng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Vẫn lưu ý việc thắp hương.
Luôn phải có người trông coi.
Đặc điểm chung của các cơ sở này.
Đều còn hạn chế trong việc đáp ứng.
Các tiêu chuẩn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Chính vì vậy.
Việc làm tốt công tác phòng ngừa cháy nổ.
Đặc biệt quan trọng.
Tất cả những cái showroom ô tô.
Hay là các gara sửa chữa ô tô.
Đều tồn chứa một số lượng chất lỏng cháy.
Mà là xăng dầu.
Hoặc là những cái hóa chất.
Trong cái quá trình người ta tẩy rửa.
Các cái đồ nội thất trong đó.
Đây là những cái chất nguy cơ cháy nổ rất là cao.
Và khi cháy thì vận tốc cháy lan khá là nhanh.
Đối với cả các cái showroom ô tô.
Và sửa chữa trang bị nội thất ô tô.
Thì da này, mút này, đệm này, nhựa này, vân vân.
Đồ đó trên ô tô.
Đây cũng lại là một loại đồ vật rất là dễ cháy.
Và cái loại này khi mà cháy.
Ngoài cái vận tốc cháy lan nhanh ra.
Nó còn tỏa ra rất nhiều khói khí độc.
Chỉ cần một sự cố gây ra chập cháy điện thôi.
Mà nó lan ra những cái này.
Thì đây cũng là một cái nguy cơ khó.
Xử lý ban đầu cũng như là có thể nguy cơ cháy lan rất là nhanh.
Vậy thì nhìn chung.
Thì đối với các loại hình cơ sở.
Là showroom ô tô.
Thì có một số các cái nguy cơ trực tiếp phát sinh cháy nổ.
Là như vậy.
Từ những nhận định và phân tích về nguy cơ cháy nổ.
Tại các cơ sở gara, showroom ô tô.
Cộng với yếu tố thời tiết.
Đang trong cao điểm nắng nóng.
Với nền nhiệt độ cao.
Chính vì vậy, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã xếp loại hình này vào một trong các chuyên đề.
Quản lý về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Với nhiều giải pháp cụ thể.
Đối với những cơ sở chây ì.
Cố ý không tổ chức thực hiện.
Chúng tôi cũng có nhiều biện pháp xử lý.
Một phạt hành chính.
Hai, phối hợp với ủy ban và công an phường.
Để làm công tác là.
Đôn đốc cơ sở.
Để chúng ta có thể đưa vào vấn đề.
Để cơ sở có thể trang bị cũng như thực hiện.
Đầy đủ các quy định về an toàn phòng cháy.
Và kể cả những cơ sở nào.
Cố ý không thực hiện nữa.
Chúng tôi đã có những cái văn bản là.
Đề nghị lên Ủy ban công an quận.
Là làm công tác là đình chỉ và tạm đình chỉ.
Đối với cơ sở là cố ý chây ì.
Không chấp hành triệt để.
Các công tác liên quan đến an toàn phòng cháy cháy.
Đối với loại hình đối tượng này.
Mới đây vào ngày 4 tháng 7.
Tại một căn hộ tầng 20 trung cư.
Thuộc địa bàn phường Mai Động, quận Hoàng Mai.
Đã xảy ra một vụ cháy.
Thời điểm xảy ra cháy, trong căn hộ.
Chỉ có một bé trai sinh năm 2006.
Ở nhà một mình.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy kịp thời có mặt.
Tại căn hộ xảy ra hỏa hoạn, tổ chức dập lửa.
Đồng thời giải cứu cháu bé an toàn.
Vụ cháy này cho thấy là việc trang bị.
Kỹ năng thoát nạn cho trẻ là đặc biệt quan trọng.
Và tiểu mục Bạn nên biết ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ dành thời lượng hướng dẫn.
Những kỹ năng cơ bản cho trẻ khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Kỹ năng thoát hiểm cho trẻ em trong đám cháy.
Kỹ năng 1.
Khi phát hiện, ngửi thấy mùi lửa.
hoặc khói bốc lên.
Thì hãy gọi ngay cho lực lượng chức năng.
Để giúp đỡ với số điện thoại 114.
Nếu như bị kẹt trong đám cháy.
Các em phải thật bình tĩnh.
Làm theo hướng dẫn của người lớn.
Kỹ năng 2.
Trẻ cần nắm rõ các lối thoát hiểm trong nhà.
Như cửa trước, cửa sau.
Lối thông sang nhà bên cạnh.
Hoặc nếu nhà cao tầng.
Thì trẻ cần thoát hiểm bằng cầu thang bộ.
Tuyệt đối không đi bằng cầu thang máy.
Kỹ năng.
3. Trẻ cần quan sát vị trí.
Các biển báo thoát hiểm dạ quang.
Biển báo phòng cháy chữa cháy dạ quang.
Để thoát ra ngoài nhanh nhất.
Trong một số trường hợp.
Cần phải kêu lên thật lớn.
Để mọi người biết đến trợ giúp.
Kỹ năng 4.
Khi di chuyển ra ngoài.
Trẻ cần lấy khăn ướt bịt vào mũi.
Để tránh khí độc nhiễm vào.
Có thể gây ngạt thở.
Trẻ phải cúi người xuống thấp.
Tránh khói và khí độc.
Kỹ năng 5.
Đối với trẻ em lớn.
Trẻ cần học cách sử dụng bình chữa cháy.
Để dập tắt những đám cháy nhỏ.
Tuyệt đối trẻ không được hắt nước vào đám cháy.
Vì có thể ảnh hưởng đến thiết bị điện.
Ảnh hưởng đến quá trình cứu hộ, cứu nạn.
Kỹ năng 6.
Trong trường hợp ở chung cư.
Khi khói đã che phủ hết không tìm được lối ra.
Hãy quay về chung cư của mình.
Tìm cách gọi 114.
Hoặc người thân đang ở bên ngoài.
Thông báo đang ở phòng số mấy.
Ra ngoài ban công, cửa sổ.
dùng một vật gì đó để tìm được đối ra
Gì đó dễ phát hiện và la lớn lên.
Để mọi người biết vị trí của mình.
Kỹ năng 7.
Để tăng khả năng sống sót trong trường hợp cháy nổ.
Đông người, hỗn loạn.
Trẻ không chạy ngược dòng đám đông.
Hoặc chèn ngang.
Vì có thể bị kẹt, bị dẫm đạp.
Dẫn đến trường hợp bị ngạt thở.
Và tử vong.
Trong trường hợp này, thay vì hùa theo đám đông,
Thì các con cần bình tĩnh.
Tinh mắt, quan sát vị trí.
Các biển báo exit Dạ Quang.
Lối thoát hiểm.
Để tìm ra lối thoát hiểm nhanh chóng nhất.
Các con không được chần chừ.
Cố ở lại để giữ đồ dùng của mình.
Vì đám cháy lớn rất nhanh.
Đe dọa tính mạng.
Nội dung của tiểu mục Bạn nên biết.
Cũng đã kết thúc chương trình.
Alo 114 tuần này của chúng tôi.